Phòng Cảnh sát Môi trường PC49 Công an tỉnh Bình Dương vừa phát hiện một cơ sở chôn lấp trái phép hàng chục tấn chất thải công nghiệp trên địa bàn thị xã Tân Uyên.
Trước đó, Cảnh sát môi trường Công an tỉnh đã bắt quả tang cơ sở của bà Nguyễn Thị Liên chôn lấp chất thải công nghiệp trái phép, gồm khoảng 80 tấn chất thải rắn các loại khó phân hủy như bao bì, ni lông, vải vụn.
Bước đầu, chủ cơ sở khai nhận thu mua phế liệu của các doanh nghiệp, nhà máy về phân loại để lấy những loại phế liệu còn tái sử dụng được.
Số chất thải không thể sử dụng được thì cho công nhân đem đổ và san lấp đất.